Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết năm 2020 này, dự báo sẽ có khoảng từ 11 cho đến 13 cơn bão.
Và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông.
Trong đó có khoảng từ 5 đến 6 cơn sẽ có ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, mùa bão năm 2020 trên khu vực Biển Đông.
Có xu hướng hoạt động mạnh hơn so với trung bình nhiều năm.
Số lượng bão dự báo ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm, tập trung nhiều ở Trung Bộ và phía Nam.
Trong những tháng nửa cuối năm 2000.
Mưa lớn tập trung nhiều vào giai đoạn cuối năm, tập trung ở Trung và Nam Trung Bộ.
Tổng lượng mưa tại phía Tây Bắc Bộ từ tháng 6 đến tháng 9 phổ biến ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Riêng tháng 5 và tháng 10 ở mức thấp hơn là từ 10 đến 25% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Phía Đông Bắc Bộ trung bình lượng mưa tháng 5, tháng 7, tháng 8 và tháng 10 phổ biến ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Các tháng 6 và tháng 9 phổ biến ở mức cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 10 đến 25%.
Trong năm 2020, ít.
Có khả năng xuất hiện lũ sớm tại đồng bằng Nam Bộ.
Đỉnh lũ nằm ở đầu nguồn sông Cửu Long, trên sông Tiền tại Tân Châu và sông Hậu tại Châu Đốc.
Ở mức báo động 1, báo động 2, thấp hơn đỉnh lũ trung bình nhiều năm từ 0,2 đến 0,4 mét.
Thời gian xuất hiện đỉnh lũ nằm vào nửa cuối tháng 9.